Thông tin từ Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 cho biết, tính đến thời điểm tháng 11 năm 2020 này, tại cảng Cát Lái còn tổng hơn 2.900 container hàng hóa các loại.
Trong tổng số 2.934 container hàng hóa các loại và 303 kiện hàng còn đang tồn đọng ở cảng Cát Lái, cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra, phân loại được 1.632 container, gồm 1.473 container phế liệu, 159 container khác.
Đang tiến hành thủ tục kiểm kê 274 container.
Công tác xử lý container tồn đọng được triển khai từ năm 2019, đến nay đã bán 79 container, tiêu hủy 41 container và 339 kiện hàng, tái xuất 37 container phế liệu không đạt chuẩn.
Để xử lý số hàng tồn này, Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 đã phối hợp với Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn thống kê chi tiết, báo cáo tới các tổ chức cá nhân có liên quan cũng như đăng thông tin tìm chủ hàng.
Số hàng hóa chứa trong các container đa dạng chủng loại gồm hàng tiêu.
Dùng phế liệu.